Hiện tại sản phẩm ruốc cái đôi vàm vẫn chưa có thương hiệu chính thức, chỉ tiêu dùng nội địa nên giá không cao như các loại hải sản khác.
Trung bình ruốc khô bán ra từ 35 đến 50 nghìn đồng.
Tuy vậy, qua mùa ruốc, nhiều người dân cũng có thu nhập khá.
Người làm ít cũng thu lãi từ 5 đến 10 triệu đồng.
Người có điều kiện, công lao động nhiều thì lợi nhuận cũng từ 30 đến 60 triệu đồng.
Qua đó cũng phần nào giải quyết được công ăn việc làm.
Của những cư dân nghèo khó.
ăn học cũng đàng hoàng
Bà Lữ Thị Nhanh, khóm 3 thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân có gần 20 năm làm ruốc.
Do gia đình có đáy hàng khơi đánh bắt ruốc nên thu nhập cao.
Có ngày rút trúng thu lãi hơn 10 triệu đồng.
Từ đầu năm đến nay, gia đình bà có lợi nhuận gần 100 triệu đồng.
Nhờ có nghề làm ruốc mà gia đình có cuộc sống ổn định hơn.
Nghề này là hồi đó.
Giờ có chồng bên chồng mà nghề này là nối theo.
Bà già chồng mất thì tới giờ cũng vẫn nối theo.
Hồi đó ra riêng có 20 miệng, 30 miệng.
Giờ lần thêm thêm á, được 70 miệng.
Con guốc là từ đây sắp tới nè.
Hổm rày nó trúng là hồi tháng 11 tới.
Nước này động không ra chứ nước này động im là đóng ngon.
Một miệng đấy vậy là 7-8 triệu bạc, chục triệu.
Theo nhiều bà con.
Nghề làm ruốc mong chính quyền địa phương và ngành chức năng.
Tạo điều kiện mở rộng đầu ra, xây dựng thương hiệu tập thể.
Để người dân duy trì làng nghề này.
Để bà con dùng biển nơi đây phát huy một sản vật.
Mà được cho là thiên nhiên hào phóng ban tặng.
Thì trên địa bàn nhìn chung thì ở bà con ở khóm 3 mình là có hiện tại.
Thì có khoảng 20 người làm guốc.
Theo hàng năm thì là làm theo đúng mùa.
Thì từ tháng.
Tháng 2 đến tháng 10.
Thì bà con nhà cũng sống tập trung thì vào cái nghề đóng đáy biển và làm ruốc.
Cái này thì có cuộc sống của con là theo cái có là cái đặc thù của địa phương.
Thì cũng đây cũng mong các lãnh đạo cấp trên.
Thì tạo điều kiện, mọi điều kiện.
Những thương hiệu mà những.
Bán về mặt hàng ruốc và tôm khô rồi đó.
thứ hai là thành lập một hoạt tác xã

thôi không có tập trung khu phơi cho bà con mình an tâm sân sức

Có khi khai thác được hơn 1 tấn ruốc.
Các chủ ghe cào, ghe te, nếu đi đúng luồng ruốc, thu được mỗi ngày 1 đến 2 tấn là chuyện bình thường.
Còn rút đấy mình là giá đó không mà bị số nhiều lắm.
Nó trúng cái là người mấy chục tấn gì đó đâu có làm nổi đâu.
Rồi bán cho dựa người ta chế biến ra, người ta đi đủ xứ hết á.
Ta chế biến ra, ta muối rồi người ta làm mắm ruốc nó vô keo nó bán đó.
Rồi ruốc sỏi.
Còn ở đây chỉ có vô ghe vô rồi là đậu bán à.
Bán rồi là chạy ra mần tiếp.
Nhưng cái khó nhất hiện nay là để phát huy giá trị nghề làm ruốc.
Việc cần nhất là phải công nhận thương hiệu tập thể của làng nghề truyền thống.
Nhằm giới thiệu.
Quảng bá đến du khách gần xa về đặc sản đặc trưng của địa phương mình.
Đồng thời cũng tạo điều kiện hỗ trợ người làm nghề phát triển bền vững.
Lâu dài và khuyến khích tinh thần những người làm nghề ruốc.
Phát huy, giữ vững danh hiệu nghề truyền thống của địa phương.
Đối với cái ngành nghề này thì cũng có nhiều cái doanh nghiệp.
Để tổ chức đứng ra để người ta thu mua.
Rồi cũng như là chế biến.
Thì trong cái nhu cầu vốn.
Đối với doanh nghiệp thì rất lớn.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó cũng có một số cái cơ sở nhỏ.
Hoặc là hộ gia đình cá thể.
Thì người ta cũng có thể là chạy ra ngoài biển.
Để người ta thu mua cái ruốc tươi về để người ta phơi.
Thì trong những năm qua thì đối với cái nguồn vốn chính sách xã hội.
Từ ngân hàng Chính sách thì cũng đã có hỗ trợ một phần.
Để cho các cái hộ dân người ta tiếp nhận từ nguồn vốn này.
Thì định hướng sắp tới đối với địa phương cũng tiếp tục chọn con ruốc.
Là cái ngành hàng chủ lực thứ hai sau cá khoai.
Và sẽ tiếp tục là xây dựng cái thương hiệu.
Hiện tại thì đã có một doanh nghiệp đăng ký là làm các cái thủ tục.
Để xây dựng cái thương hiệu ruốc của cá đuôi vàm.
Để nghề làm rút nơi đây giải quyết việc làm cho hàng chục nghìn lao động.
Tại địa phương ổn định trong cuộc sống.
Và tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Để tiến tới được công nhận nhãn hiệu tập thể.
Mặt khác, quan tâm hơn hết về liên kết sản xuất kết hợp với hỗ trợ.
Chuyển giao kỹ thuật trong chế biến, bảo quản cũng như quảng bá sản phẩm.
Theo đó, từng địa phương xác định được.
Đây sẽ là tiền đề quan trọng.
Để phát triển thương hiệu làng ruốc quê hương.